Năm trốn lệnh truy nã về hành vi buôn bán hàng cấm gây tai nạn giao thông chết người.
Vũ Mạnh Quyền sinh năm 1960, trú tại tổ 8 phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai, vừa bị công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Theo đó, vào năm 1995, khi đang chở gỗ lậu, Quyền bị lực lượng công an ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Đối tượng đã phanh gấp khiến gỗ văng ra khỏi xe và tiếp tục điều khiển xe va chạm với cán bộ công an rồi phóng xe bỏ trốn.
Vào ngày 28 tháng 5 năm 1995, cơ quan công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với Vũ Mạnh Quyền về hành vi buôn bán hàng cấm, gây tai nạn giao thông chết người rồi bỏ trốn.
Dưới cái tên Nguyễn Mạnh Hùng, Quyền đã chuyển vào Gia Lai sinh sống.
Đến năm 1998, Quyền đã đón cả gia đình vào Đồng Nai.
Đối tượng luôn cảnh giác cao độ, không đăng ký tạm trú, không làm căn cước công dân cũng như sử dụng các giấy tờ tùy thân.
Quyền đã bàn với vợ đổi tên con sang họ mẹ, thay đổi toàn bộ thông tin của cả gia đình.
Sau 27 năm lẩn trốn, Quyền bị lực lượng công an bắt giữ tại nhà của con gái ở ấp Long Khánh 1, phường Tam Phước, tp Biên Hòa.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ.